Ngày 25 tháng 6, Đảng bộ huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 với 256 đảng viên ưu tú, đại diện cho 3.700 đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Đây là đại hội được Tỉnh ủy Quảng Ngãi chọn là đại hội thí điểm trực tiếp bầu bí thư cấp ủy cấp huyện tại đại hội và đại hội điểm nhiệm kỳ.
Trong nhiệm kỳ mới, Đảng bộ huyện Ba Tơ quyết tâm xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế xã hội với khai thác tài nguyên hợp lý, bảo vệ môi trường, phấn đấu tốc độ tăng trưởng bình quân đạt từ 7 đến 8% một năm.